Những ngày qua, một số công ty ở cụm công nghiệp Tân Hồng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Ồ ạt tái chế nhựa, xả thải bừa bãi ra môi trường đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới hệ thống.
Kênh Trung Thủy Đông của huyện và gây ô nhiễm nặng nề môi trường sống của đông đảo người dân trong huyện.
Cụm công nghiệp Tân Hồng nằm cạnh đường 20A hiện có gần 20 doanh nghiệp hoạt động sản xuất.
Kinh doanh. Những năm qua, người dân địa phương đã nhiều lần kiến nghị với các cấp chính quyền.
Về việc xả thải của một số doanh nghiệp thường xuyên gây ô nhiễm môi trường.
Làm ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của nhân dân.
Nhưng việc các công ty trong cụm công nghiệp ồ ạt tổ chức tái chế nhựa, xả thải bừa bãi.
Chất thải nguy hại ra môi trường thời gian gần đây đã bức tử môi trường nước thuộc hệ thống.
Kênh Trung Thủy Nông phục vụ tưới tiêu cho gần 10 xã ở huyện Bình Giang và một số xã của huyện Gia Lộc, Thanh Miện.
Cống này xả thải ra toàn bộ khu Bắc Thủy Nông của chúng tôi. Hiện nay toàn bộ hợp tác xã chúng tôi trên dưới gần 300 hecta.
Lúa để chuẩn bị lấy nước làm đồng vì ô nhiễm môi trường cực kỳ nặng nề.
Nên hợp tác xã của tôi không thể lấy nước để chuẩn bị cho lúa làm đồng.
Đề nghị các cơ quan chức năng từ huyện đến tỉnh và trung ương xem xét xử lý về công việc môi trường của cụm công nghiệp xã Tân Hồng.
Thời kỳ này thì nói chung là ruộng đồng của chúng tôi là cũng cần nước để bơm lên để dưỡng đồng.
Thế nhưng mà hiện nay là cái chỗ.
Cái dòng sông này nó đen là chúng tôi không dám bơm.
Phải chờ khi nào là dòng nước này nó không được ô nhiễm nữa thì chúng tôi mới bắt đầu bơm lên cho ruộng đồng.
Để cho nó thu hoạch cái mùa màng cho nó làm đồng.
Nước thải từ các công ty xả ra môi trường đen xì, đặc quánh, tạo thành những bãi sình rộng lớn bốc mùi xú uế.
Được xả xuống con kênh thu nước mặt hoặc qua hệ thống cống ngầm rồi đổ thẳng vào hệ thống kênh Trung Thủy Nông.
Khiến hàng chục km kênh đổi màu đen kịt, cá tôm chết hàng loạt.
Cả cánh đồng lúa làm đồng đang khát khô, còn dưới sông thì nước lại bị ô nhiễm.
Tôi kiến nghị là Ủy ban nhân dân tỉnh nên có những cái biện pháp mà xử lý các cái doanh nghiệp thuộc thẩm quyền cho thuê đất của mình.
Và có thể nếu không chấp hành, lần một lần hai không chấp hành thì có thể là thu hồi lại cái giấy phép đầu tư.
Và đưa cái doanh nghiệp ấy ra khỏi cái địa bàn địa phương chúng tôi.
Đấy là cái mong muốn rất lớn của cán bộ và nhân dân huyện Bình Giang.
Cần phải có những biện pháp mạnh tay hơn nữa để chấm dứt tình trạng xả thải ồ ạt gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân lúc này là vô cùng cấp thiết.